Năm nay mặc dù người dân lao động chỉ được nghỉ một ngày lễ trong dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Nhưng đã có hàng triệu người dân vẫn về đền Hùng thành kính dâng hương tưởng nhớ các vua Hùng.
Thông tin từ Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Thọ, ước tính riêng trong ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Đã có khoảng 1 triệu lượt du khách tham dự lễ hội đền Hùng hai.
Mặc dù lượng người đổ về đền Hùng vào ngày chính lễ tăng cao, nhưng do đã có phương án phân luồng giao thông.
Và giảm ùn tắc nên lễ hội đền Hùng 2017 diễn ra trong trật tự, không chen lấn xô đẩy và nằm trong tầm kiểm soát.
Theo Công an tỉnh Phú Thọ, 1.000 cán bộ chiến sĩ đã được huy động tham gia làm nhiệm vụ, bảo đảm an ninh cho chính lễ.
Năm nay lễ giỗ tổ Hùng Vương diễn ra sớm hơn 1 giờ đồng hồ so với năm trước.
Đã giảm tải được tình trạng chen lấn sô đẩy so với mọi năm.
Bên cạnh đó, ban tổ chức còn chia ra 5 lớp hàng rào an ninh để phân luồng du khách từ cổng khu di tích.
Và lần lượt mở các cổng an ninh để đảm bảo việc du khách dồn về đền Thượng không quá đông.
Theo ban tổ chức lễ hội, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 4, lễ hội đền Hùng đã đón khoảng 3 triệu lượt du khách về hành lễ.